Gia đình là tế bào của xã hội và dù ở đất nước nào, tôn giáo nào thì gia đình luôn là phần quan trọng nhất trong mỗi người.
Nhân kỷ niệm Ngày Gia đình Việt Nam, hôm nay, Trung tâm Khoa học và Văn hóa Nga tại Hà Nội đã tổ chức biểu diễn lễ hội chào mừng ngày lễ quan trọng này.
Ngay khi bước vào sảnh của trung tâm, khán giả được chiêm ngưỡng những bức tranh với chủ đề về gia đình do chính các em học sinh chuẩn bị.
Tại buổi lễ, trung tâm đã lựa chọn được 6 cặp vợ chồng đã kết hôn và chung sống từ 25 năm trở lên là tấm gương nền tảng gia đình vững mạnh và nuôi dạy con cái trưởng thành để trao tặng kỷ niệm chương.
Đặc biệt, bộ phim ngắn Tiện đường ghé thăm được trình chiếu tại buổi lễ đã làm khán giả không khỏi xúc động.
Một lần nữa, bộ phim nhắc nhở mỗi người về giá trị thiêng liêng và vĩnh cửu của gia đình.
Từ đó tạo tiền đề để mỗi người cùng xây dựng một gia đình hạnh phúc.
Một xã hội phát triển.